Hôm qua, Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng Phạm Thanh Hiếu và Hồ Thư Quảng.
Cùng bảy đối tượng khác để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Nhận được tin báo tại khu vực đường liên ấp thuộc ấp 7 xã Lộc Hòa, huyện Lộc Ninh.
Có một số đối tượng đang tổ chức đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục theo dõi và phát hiện xe ô tô 7 chỗ và xe máy.
Trong đó xe ô tô chở 8 người và xe máy ẩn nấp trong bụi rậm.
Khi các đối tượng chuẩn bị bàn giao người để đưa sang Campuchia trái phép.
Thì lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Quảng khai nhận tổ chức đưa 7 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia để thu lợi.
Qua test nhanh, tất cả 9 đối tượng trên đều âm tính với virus sars cov hai.